Thưa quý vị, vào chiều qua mùng 6 tháng 8, một nam sinh lớp 1 trường phổ thông liên cấp quốc tế Gateway Cầu Giấy, Hà Nội.
Được chuyển đến bệnh viện E cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, phóng viên ANTV đã có mặt tại bệnh viện E để tìm hiểu sự việc.
Theo phản ánh của gia đình, sáng ngày 6 tháng 8, gia đình đã đưa cháu bé ra ô tô của trường để đi học.
Đến 16 giờ 45 phút cùng ngày, cô giáo phụ trách đón cháu bé gọi điện thông báo tình trạng cháu bé tử vong.
Hiện tại gia đình đã đưa cháu bé về bệnh viện E và mời công an đến làm rõ nguyên nhân cái chết của con mình.
Theo camera của nhà trường ghi lại, vào 16.

Khi học sinh tan học, nhiều em lên xe để ra về thì phát hiện nam học sinh bất tỉnh trên xe.
Nhiều em hoảng loạn chạy xuống.
Một số người đã khiêng em trong trạng thái cơ thể đã cứng vào trong phòng y tế.
Cháu bé sau đó được đưa đến bệnh viện E cấp cứu.
Tuy nhiên, thông tin từ đồng nghiệp mẹ cháu bé cho biết, các bác sĩ thông báo cháu đã mất trước khi vào viện.

Tế Gateway đã gửi lời xin lỗi đến gia đình và thừa nhận do nhà trường đã tắc trách để quên học sinh này trên xe ô tô.

Thông tin từ mới giờ từ cô giáo báo là để quên trên xe thôi, còn chưa biết là tác động như thế nào mà cháu nó mất một cái xe nó có 16 chỗ ngồi, có 11 học sinh trên xe.
Mà để quên được, cháu nó có tàng hình thì không thể trốn khỏi được hai ông lái xe, không hiểu thế nào.
Nam sinh lớp 1 này là con trai duy nhất của vợ chồng anh Lê Văn Sơn.
Sáng ngày 6 tháng 8 là buổi đi học thứ hai của em ở trường Gateway.
Do chưa xác định được nguyên nhân.
Và thời gian tử vong của con, gia đình đồng ý khám nghiệm tử thi.
Công an quận Cầu Giấy đã tới trường Gateway trên khu phố Khúc Thừa Dụ, quận Cầu Giấy và bệnh viện E để làm việc.
Giáo viên chủ nhiệm lớp cháu bé và một số người liên quan được mời lên lấy lời khai để làm rõ sự việc.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vụ việc đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Tuy nhiên cũng có ý kiến đặt câu hỏi là liệu cháu bé có chết trên xe.
Như thông tin nhà trường cung cấp hay là do một nguyên nhân nào khác?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị khán giả trong bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ án Lê Thanh Thản lừa dối khách hàng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Uyển, sinh năm 1964.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Mai Quang Bài sinh năm 1960, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông.
Vương Đăng Quân sinh năm 1958, nguyên Chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Các bị can bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng phê chuẩn lệnh bắt tạm giam để điều tra đối với ba bị can trên.
Trước đó, cơ quan chức năng Hà Nội đã quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Thanh Thản về tội lừa dối khách hàng.
Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7.
Cơ quan điều tra đã thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Lê Thanh Thản.
Tội danh lừa dối khách hàng mà ông Lê Thanh Thản bị điều tra có liên quan đến hoạt động của công ty cổ phần sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bemes, công ty mà ông Thản đứng tên là tổng giám đốc, người đại diện pháp luật.
Cơ quan điều tra thực hiện các biện pháp tố tụng đối với ông Lê Thanh Thản để làm rõ.
Xử lý các dấu hiệu vi phạm pháp luật tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư BMS tại phường Kiến Hưng, Hà Đông.
Thưa quý vị, khiếu kiện về đền bù giải phóng mặt bằng đất đai đang là khiếu kiện phức tạp.
Từ việc thẩm định, nghiên cứu hồ sơ cho đến việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đang lộ ra nhiều lỗ hổng bất cập.
Trên một diện tích có 4 đến 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Điều này dẫn đến tranh chấp, ảnh hưởng không nhỏ tới hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân.
Câu chuyện nghịch lý xảy ra tại bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai là một ví dụ điển hình.
Hàng nghìn mét vuông đất trồng hoa màu này là của gia đình ông Lã Văn Hậu, tỉnh Lào Cai, đã được Ủy ban nhân dân huyện Mường Khương cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Không có gì đáng nói nếu mảnh đất mà ông đang sử dụng không nằm trong một phần diện tích của một nhà máy khác cũng đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một diện tích đất tồn tại hai sổ đỏ.
Sự việc diễn ra nhiều năm nay, nhưng những vấn đề vướng mắc này vẫn chưa được giải quyết.
Hiện đất của tôi chồng lấn lên đất nhà máy.
Là 2 hecta đất của tôi là đang canh tác trồng dứa.
Bên doanh nghiệp thì cũng nhờ gọi là các cơ quan chức năng, gọi là sở tài nguyên, còn xong là sở tài nguyên xuống thì lại gọi phòng tài nguyên huyện xuống.
Thì hai bên cứ nhùng nhằng nhau không thể giải quyết cho chúng tôi.
Đây chỉ là một trong 4 trường hợp trồng lấn sổ đỏ trên tổng diện tích đất hơn 20 ha của nhà máy đang hoạt động khoáng sản.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mường Khương, việc cấp sổ đỏ chồng chéo cho nhiều hộ dân như vậy là do quá trình thực hiện giao đất, thẩm định hồ sơ chưa chặt chẽ.
Từ cái khâu giao đất rồi là chuyển nhượng sang tên chuyển nhượng từ các cái đơn vị trước sang cái tỉnh thì nó cũng có những cái bất cập nhất định.
Đó là cái công tác giao đất thì chủ yếu cái thẩm quyền giao đất này thì là cấp tỉnh.
Tuy nhiên thì trong quá trình thực hiện giao đất thì do cái.
Công tác thẩm định hồ sơ nó cũng có những vấn đề chưa chặt chẽ.
Về phía huyện thì cũng có đã để xảy ra một số cái tình trạng chồng chéo cấp cho 3-4 hộ dân trồng chéo trên diện tích mà tỉnh đã giao cho nhà máy.
Diện tích hơn 20 ha này là của công ty cổ phần Tứ Đỉnh, phục vụ dự án xây dựng nhà máy luyện kim màu, được nhận chuyển nhượng từ công ty cổ phần VDP Lào Cai.
Và được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Kết quả của việc kiểm tra xác minh số diện tích đất tại đây không có tranh chấp.
Tức là đã giải quyết xong việc đền bù, giải phóng mặt bằng cho các hộ dân có diện tích đất nằm trong dự án.
Lọt sàng vẫn còn nia.
Tuy nhiên, qua nhiều khâu thẩm định, đánh giá từ huyện cho đến tỉnh vẫn tồn tại nghịch lý nhiều sổ đỏ trên một diện tích đất.
Cái khâu mà kiểm tra thực địa thì nó có những cái sai sót.
Địa phương người ta lại cũng xác nhận là đã giải phóng mặt bằng sạch.
Phòng tài nguyên cũng xác nhận như vậy.
Rồi đến cái chủ đầu tư cũ là công ty VIFI.
Người ta đã là chủ đầu tư xây dựng cái nhà máy này từ trước.
Tất cả các cái bên liên quan như vậy đều xác nhận là cái diện tích toàn thể là đã giải phóng mặt bằng rồi.
Vào ký biên bản.
Thì chúng tôi cũng chỉ biết dựa vào người ta thôi.
Chứ còn anh em chuyên môn thì cũng còn tin tưởng quá vào chính quyền địa phương và doanh nghiệp cũ.
Cho nên nó dẫn đến những cái sai sót.
Hệ quả của việc trồng chéo cấp sổ đỏ này không khó để mường tượng ra.
Người dân không có đất canh tác, đền bù thì chẳng thấy đâu.
Doanh nghiệp thì vướng vào việc khiếu kiện kéo dài.
Tất cả đều ảnh hưởng tiêu cực đến việc kinh doanh sản xuất.
Vậy trách nhiệm quản lý nhà nước của chính quyền tỉnh Lào Cai như thế nào?
Công tác khắc phục hậu quả ra sao?
Truyền hình Công an sẽ tiếp tục phản ánh trong các chương trình sau.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Vĩnh Long thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trương Công Bằng, 31 tuổi.
Trú tại xã Tân Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 13 h ngày 5 tháng 8.
Bằng đến thuê phòng nghỉ tại nhà trọ Thùy Dương.
Trên địa bàn xã Bình Ninh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Do bà Nguyễn Thị Thanh Vân, 51 tuổi, trú tại địa phương làm chủ.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Bằng trả phòng và tính tiền.
Thì xảy ra mâu thuẫn với bà Vân.
Bằng dùng dao đâm vào vùng bụng khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Bằng lấy chiếc máy tính bảng của bà Vân.
Mang đi bán với giá 700.000 đồng và bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện.
Và bắt giữ Bằng tại một quán cà phê trên địa bàn phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Gây ra hàng chục vụ cướp giật điện thoại, đối tượng Nguyễn Văn Bình, 25 tuổi.
Trú khu phố 6 phường 4 thành phố Tây Ninh.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Nguyễn Văn Bình khai nhận hiện đang làm nghề phụ hồ xây dựng.
Và thuê phòng ở trọ tại khu phố Bảo Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Khoảng từ đầu tháng 7 đến nay, hàng ngày trên đường đi làm về.
mình điều khiển xe mô tô biển số chín mươi ba c một mười năm nghìn tám trăm mười sáu
Đi lòng vòng trên tuyến đường từ thành phố Đồng Xoài.
Đến thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Để tìm người sơ hở và cướp giật điện thoại.
Khi phát hiện những phụ nữ đi một mình, dắt điện thoại trong túi nhô ra ngoài.
Thì Bình điều khiển xe mô tô bám theo đến đoạn đường vắng.
Áp sát và cướp giật điện thoại rồi tăng ga xe tẩu thoát.
Từ tin báo của bị hại, lực lượng công an mật phục.
Và đến chiều ngày 5 tháng 8 thì bắt được Bình.
Khi vừa thực hiện hành vi cướp giật điện thoại của một nữ sinh.
Tại khu vực xã Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Công an thành phố Đồng Xoài xác định.
Bình đã gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản bằng thủ đoạn nêu trên.
Tại địa bàn huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài.
Hiện đã thu hồi 6 chiếc điện thoại tăng vật trong các vụ cướp do Bình gây ra.
Công an thành phố Đồng Xoài đề nghị những ai đã từng bị cướp giật tài sản.
Bằng hình thức tương tự thì trình báo đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Đồng Xoài để phối hợp giải quyết.
Tối mùng 5 tháng 8 vừa qua, đội quản lý thị trường số.
9 Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện.
Bắt giữ xe khách vận chuyển nhiều hàng hóa có dấu hiệu nhập lậu.
Từ khu vực cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng chạy theo hướng quốc lộ 1.
Tại địa phận thuộc xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, đội quản lý thị trường số 9.
Đã phát hiện và yêu cầu dừng xe kiểm tra xe ô tô khách loại 29 chỗ.
Biển kiểm soát 20B 01177 do có biểu hiện nghi vấn đang vận chuyển hàng nhập lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe khách đã được tháo toàn bộ ghế ngồi.
Và chất đầy hàng hóa với 50 mặt hàng tiêu dùng các loại.
Tất cả đều có xuất xứ ngoài Việt Nam.
Đi kèm một hóa đơn bán hàng do lái xe là ông Dương Công Quân.
Có địa chỉ thường trú tại xã Thượng Đình, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên xuất trình.
Số lượng lớn hàng hóa là thực phẩm nhập lậu được sản xuất ngoài Việt Nam.
Như bánh kẹo, ngũ cốc, mỹ phẩm.
Và một số hàng hóa có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu đang được bảo hộ tại Việt Nam.
Tổng giá trị hàng hóa ước khoảng gần 50 triệu đồng.
Hiện nay toàn bộ số hàng hóa và phương tiện đã bị đội quản lý thị trường số 9 lập biên bản tạm giữ.
Để tiếp tục xác minh làm rõ nguồn gốc nhập khẩu, xác minh tình tiết vi phạm làm căn cứ xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Tối qua, Công an quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm giữ hình sự ông Phạm Văn Dũng, 49 tuổi, ngụ quận 4.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Ông Dũng cũng chính là tài xế xích lô chặt chém du khách Nhật gây xôn xao dư luận những ngày gần đây.
Tại cơ quan công an, ông Dũng khai nhận sáng ngày 3 tháng 8, ông Dũng đạp xe xích lô tại công trường Mê Linh.
Thì thấy ông Oki Toshiyuki, 83 tuổi, du khách Nhật Bản, đón xích lô về khách sạn Riverside Tôn Đức Thắng, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Khi về khách sạn, ông Dũng lấy tiền công 500.000 đồng rồi xin thêm.
Thấy ông Oki Toshiyuki già yếu, mở ví chậm chạp nên ông Dũng thỏ tay lấy thêm 2,4 triệu đồng rồi đạp xe xích lô rời đi nơi khác.
Thưa quý vị và các bạn, trước những thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản do cơn bão số 3 gây ra tại tỉnh Thanh Hóa.
Vào chiều ngày 6 tháng 8, đoàn.
Công tác xã hội từ thiện của Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng với đại diện các nhà hảo tâm.
Đã có mặt tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Để động viên, chia sẻ nỗi đau với các gia đình có người gặp nạn và các gia đình bị thiệt hại nặng nề về nhà ở.
Thực hiện chỉ đạo của Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chiều ngày 6 tháng 8, đoàn công tác xã hội từ thiện của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Do Đại tá Trần Thanh Phong, Phó Cục trưởng, Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân làm trưởng đoàn.
Cùng đại diện các nhà hảo tâm đã có mặt tại bản Sa Ná, xã Na Mèo, huyện Quan Sơn.
Địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất về người và tài sản do lũ dữ.
Đến thời điểm này, bản Sa Ná đã có 10 người chết và mất tích, 21 ngôi nhà bị cuốn trôi hoàn toàn.
10 ngôi nhà bị hư hỏng nặng, đường xá giao thông vào bản gần như bị tê liệt.
Con đường vào bản giờ phải đi lên núi thay vì con đường quen thuộc bao năm qua.
Như khán giả và độc giả của truyền hình An ninh TV, báo Công an Nhân dân và nhân dân đều biết.
Là cái trận là lũ vừa quét vừa qua cho qua huyện Quan Sơn để lại một cái hậu quả rất là đau lòng.
Hôm nay chúng tôi với tư cách là những cán bộ chiến sĩ của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đến vừa là chia sẻ với nỗi đau, vừa là động viên và có những cái phần quà.
Để giúp các gia đình có người bị thiệt hại về người và tài sản.
Vượt qua cái khó khăn trong cơn hoạn nạn này.
Chúng tôi cảm thấy rất đau lòng và bày tỏ cái lòng chia sẻ.
Và qua đây cũng muốn nhân lên cái lòng nhân ái.
Để mọi người chung tay giúp đỡ đồng bào ở bản Sa Ná.
Sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Các lực lượng chức năng ở trên địa bàn huyện Quan Sơn đã rất chủ động, trong đó tôi đánh giá.
Cao cái vai trò chủ động, trách nhiệm và nhiệt tình và hy sinh của lực lượng công an huyện Quan Sơn.
Đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Rồi giúp dân nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Rồi bảo đảm cái an ninh trật tự trong cái vùng xảy ra thiên tai.
Tới thăm và chia sẻ nỗi đau với các gia đình có người gặp nạn.
Các gia đình bị thiệt hại nặng nề về tài sản. Cán bộ chiến sĩ.
Truyền thông Công an Nhân dân đã động viên các gia đình cố gắng vượt qua những mất mát.
Để tiếp tục tìm kiếm người thân mất tích và sớm ổn định cuộc sống.
Ngay sau khi trận lũ dữ xảy ra trên địa bàn.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa đã có mặt ở hiện trường để thăm hỏi.
Động viên các gia đình có người gặp nạn, các gia đình bị thiệt hại nặng nề về nhà ở.
Đồng thời, chỉ đạo huyện Quan Sơn thành lập ngay tổ thường trực tại bản Sa Ná.
Để chỉ đạo các mặt công tác, khắc phục hậu quả.
Và tiếp nhận từ thiện từ các tập thể và cá nhân dành cho các gia đình nơi đây.
Công an tỉnh Thanh Hóa và công an huyện Quan Sơn.
Đã cử rất nhiều cán bộ chiến sĩ về bản Sa Ná.
Để cùng với chính quyền địa phương và người dân nơi đây.
Tìm kiếm người mất tích và thu dọn tàn tích của cơn lũ.
Đoàn công tác cũng đã tới thăm hỏi anh Hà Văn Vân, sinh năm 1990.
Gia đình anh có tới 6 người chết và mất tích trong cơn bão số.
Bây giờ thì lũ đã qua.
Và cái thiệt hại thì các đồng chí cũng đã thấy rồi.
Thì bây giờ là lực lượng công an thì chúng tôi tăng cường công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Tìm kiếm những người đang còn mất tích.
Để mà cố gắng tìm được cái thi thể để cho người nhà an táng.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi vẫn tiếp tục là tăng cường cán bộ.
Để giúp nhân dân là tháo dỡ những cái nhà đang bị trôi, bị sập.
Để sau này cất thành những cái nhà mới.
Tiếp tục đảm bảo tình hình an ninh trật tự ở trên cái địa bàn Quan Sơn nói chung.
Và đặc biệt là những cái bản mà có cái lũ lụt, cái bản Sa Ná này để cái an ninh trật tự luôn được giữ vững.
Cũng trong chuyến đi, đoàn công tác xã hội từ thiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tiếp tục đến thăm và sẻ chia nỗi đau với gia đình đồng chí Thao Văn Xúa.
Sinh năm 1986, trưởng công an xã Nghi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Gia đình ông Bùi Văn Hoạt sinh năm 1961 ở bản Na Tao, xã Pù Nhi, huyện Mường Lát.
Và gia đình anh Vàng A Lâu, sinh năm 1986, ở bản Sài Khao, xã Mường Lý, huyện Mường Lát, nạn nhân tử vong do mưa lũ.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, nhiều đoạn đường trên địa bàn phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh bị ngập trong nước.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của hàng trăm hộ dân nơi đây.
Theo ghi nhận, mặc dù trời đã hết mưa nhiều ngày nay, tuy nhiên tuyến đường trục chính dài gần 1 km dẫn từ khu đào xá đến các trường học, Ủy ban nhân dân phường Phong Khê.
Và một điểm tại khu Dương Ổ Đống Cao vẫn bị ngập trung bình từ 20 đến 50 cm, có điểm sâu lên đến gần 60 cm, khiến người và phương tiện tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện chỉ có những ô tô tải gầm cao di chuyển được, còn xe máy và các phương tiện khác đều bị chết máy.
Mùi hôi thối nước thải công nghiệp và sinh hoạt bốc lên nồng nặc, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân.
Nước ngập khiến cho việc sản xuất và kinh doanh giấy của người dân khu đảo xá gặp nhiều khó khăn.
Để giấy không bị ướt, nhiều hộ dân đã phải đóng cửa.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân phường Phong Khê đã phối hợp với các cơ quan chức năng lắp đặt máy bơm để tạm thời tiêu thoát nước, ổn định cuộc sống của người dân.
Thưa quý vị, người Hà Nội không ai còn xa lạ với đường Trường Chinh.
Nhiều năm qua vốn được mệnh danh là con đường đau khổ nhất của thủ đô, là bởi con đường này luôn luôn trong tình trạng quá tải, người xe chật như nêm, chen nhau nhích từng chút một.
Chính vì vậy mà dự án mở rộng vành đai 2, trong đó có tuyến đường Trường Chinh, khi triển khai thì đã được kỳ vọng là sẽ giải quyết được tình trạng kẹt xe nghiêm trọng tại khu vực này.
Thế nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại.
Thời gian vừa qua, việc đang thi công khiến cho tuyến đường này chẳng những không giảm tải mà khiến cho tình trạng ùn tắc ngày càng nghiêm trọng hơn.
Cùng với đó chính là bụi bẩn và sự cô lập người dân dọc đường khi không có lối ra vào nhà.
Tất cả vô hình chung biến những người dân dọc đoạn đường đang thi công trở thành những tay lái lụa bất đắc dĩ mỗi ngày.
Và hãy xem họ di chuyển như thế nào trên đoạn đường này.
Đây không phải là lần đầu tiên người dân Hà Nội lại trở thành những tay lái lụa bất đắc dĩ trên chính những con đường nội thành.
Câu chuyện này đã từng diễn ra ở tuyến đường Phạm Văn Đồng khi tuyến đường này đang trong quá trình thi công.
Và bây giờ thì một lần nữa lại được diễn ra ở chính con đường Trường Chinh, khi tuyến đường này cũng đang trong quá trình thi công.
Nhiều người thì ví von rằng tuyến đường này như là một cái địa hình off-road rất là lý tưởng.
Khi mà có đầy đủ các chướng ngại vật cũng như là những điều kiện lý tưởng để các tay lái lụa có thể rèn luyện được các kỹ năng của mình.
Khi nhắc đến off-road, người ta sẽ nghĩ ngay đến hoạt động lái xe trên những con đường có bề mặt gồ ghề phức tạp.
Với những chướng ngại vật hiểm trở mà người tham gia cũng phải có chút máu liều.
Và với 2 km đường Trường Chinh đang trong quá trình thi công, đã đáp ứng đầy đủ các yêu cầu của một đường đua địa hình lý tưởng.
Hố ga, ống cống. Bãi đá dăm, mô đất cao, suối nước, bề mặt gồ ghề trơn trượt.
Tất cả đã mang lại những trải nghiệm vô cùng thú vị cho người dân thủ đô sau khi đi qua tuyến đường này.
Cái đường này họ làm có chỗ sâu chỗ nông đi rất nguy hiểm.
Không có cái bảo cái cấm hoặc là.

làm gây nạn em sợ lắm

Bây giờ mà đang đi mà dính cái hố thì phải bị ngã không?
Em sợ lắm. Sợ lắm, Hà Nội mà có những đường như này không dám đi mất. Đây là bất đắc dĩ phải đi vào thôi ạ. Em sợ quá, bây giờ em đi qua mà bây giờ cho em nó đi nhập học mà bây giờ ướt hết quần áo thì cũng buồn cười.
Không biết làm nào để đi vào đây.
thực ra người ta làm cái trách nhiệm là chỉ có mấy cái sâu đá cho bà con người ta vào khám bệnh

giữ lại võng cho ạ
bánh nước ngập mà ai mà không có đường ngã

Cho nên là bánh nước ngập mà ai mà không vững là ngã đấy. Sáng nay cô đi vào cô cũng sợ quá. Cô vừa đi cô vừa niệm Phật.
Nhiều người tỏ ra khá liều lĩnh khi không ngại ngần lao qua các chướng ngại vật.
Một số người khác thì cẩn trọng hơn.
Đành phải dựng xe ở vệ đường, từ từ tiến từng bước.
Với sự giúp đỡ của người dân khu vực mới có.
Một số người khác thì lưỡng lự.
Đứng chôn chân dưới nước.
Vì đằng sau còn là con nhỏ.
Không dám mạo hiểm.
Thế nhưng cũng có nhiều người khác.
Dù đèo con nhỏ.
Cực chẳng đã.
Vẫn phải len lỏi.
Lắc lư trên mặt đường trơn trượt.
Vì không đi đường này.
Thì họ biết đi đường nào?
Làm lâu rồi đi.
Vừa kẹt xe vừa nguy hiểm, công trình làm lâu lắm rồi. Chứ sau một ngày nào cũng phải đi sang đây. Ngày nào cũng đi. Bây giờ đèo.
Con cái này có cảm thấy sợ. Vẫn phải đi anh ạ, sang gửi ông bên đây còn đi làm chứ ạ.

vẫn phải đi anh ạ
sang dưới ông đây còn đi làm chứ ạ

Thì phải có trách nhiệm.
Một là cái đường vào bệnh viện lớn thế này.
Hai là đừng vào ngõ bà con.
Hàng nghìn dân hộ đấy.
Họ phải có cái đường vào cho họ.
Họ làm thì họ cứ làm trên đường.
phải có cái đường vào để cho họ
Một là đi bộ.
Hay đi xe cháu.
Quay vào chỗ nào chỗ nguy hiểm.
Hay chỗ nào là chỗ cống rãnh.

Tình trạng đi lại khó khăn vất vả của người dân dọc đoạn đường đang thi công này.
Đã diễn ra trong nhiều tháng qua.
Thế nhưng thời gian gần đây lại càng trở nên đặc biệt khó khăn.
Do ảnh hưởng của các cơn mưa lớn kéo dài.
Khiến đoạn đường này trở nên ngập úng nghiêm trọng.
Và vô cùng trơn trượt.
Nếu không sớm có biện pháp tạo lối đi tạm thời cho người dân khu vực này.
Thì việc di chuyển tự phát.
Bất chấp nguy hiểm như hiện nay.
Không sớm thì muộn sẽ đem lại những hậu quả vô cùng đáng tiếc.
Hiện nay các gia đình thường có thói quen dùng rượu ngâm.
Với mong muốn điều trị bệnh tật hoặc bồi bổ sinh lực cho cơ thể, do kiến thức hạn chế và sai lầm về ngâm rượu dùng rượu nên nhiều người đã phải gánh chịu những hậu quả khôn lường. Trong các trường.
Hợp đã có nhiều nạn nhân bị tử vong. Ngày 17 tháng 4 năm 2019, một người chết, một người nhập viện ở tỉnh Lạng Sơn.
Do uống rượu ngâm với quả và thuốc phiện.
Ngày 8 tháng 5 năm 2000.
Hai bệnh nhân nhập viện đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
vì ngộ độc rượu ngâm với củ ấu tẩu.
Trong tình trạng lơ mơ.
Vã mồ hôi.
Chân tay lạnh.
Huyết áp giảm.
Da tái nhợt.
Có cơn ngừng thở kéo dài.
Bệnh nhân được cấp cứu kịp thời.
Ngày 10 tháng 7 năm 2019,
Bệnh nhân tại tỉnh Khánh Hòa.
Nhập viện do ngộ độc rượu thuốc.
Ba người chết.
Hai người nguy kịch.
Nguyên nhân được xác định.
Do năm hạt chân chó.
Mà nhóm đã dùng để ngâm rượu.
Có chứa chất anisatin.
Một chất gây độc thần kinh.
Có trong hạt cây rừng.
Theo y học cổ truyền thì rượu có vị cay.
Tác dụng phát tán thang đề.
Bào chế với các vị thuốc.
Rượu được dẫn đến các tứ chi và tạng phủ nhanh hơn.
Giúp khí huyết lưu thông và da dẻ hồng hào.
Tuy nhiên thì rượu thuốc cũng giống như thuốc.
Phải uống điều độ.
Không phải uống càng nhiều là càng tốt.
Và ai cũng có thể uống được.
Mỗi loại thuốc và dược liệu thì đều có những công dụng khác nhau.
Phải đặc biệt kỹ lưỡng trong việc lựa chọn.
Hoặc là phải tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi sử dụng.
Thế nhưng trong thực tế thì nhiều người vẫn quan niệm là cứ cho thuốc tốt.
Và rượu ngon là sẽ có một bình rượu thuốc.
Với tâm lý.
Uống rượu thuốc sẽ tốt cho sức khỏe.
Ngày nào, ông Cao Mạnh Chuyên cũng uống gần 1 lít rượu tự ngâm.
Tất cả những nguyên liệu ông dùng để ngâm thứ thuốc bổ này.
Đều được mua ở một tiệm tạp hóa gần nhà.
Ông nhập viện trong tình trạng nôn ra máu.
Hôn mê 3 ngày 3 đêm.
Kết quả chẩn đoán.
Ông chuyên xơ gan và xuất huyết tiêu hóa cao.
Do ngộ độc mãn tính rượu thuốc trong một thời gian dài.
Tôi yêu cầu là cắt cho tôi toàn thuốc bổ.
Thì người ta cắt thuốc bổ.
Chứ mình cũng chả biết là cây chi là cây bổ.
Bởi vì là mình có phải là chuyên môn.
Mà mình biết là những cái cây nọ cây kia là thuốc nọ thuốc kia tốt đâu.
Trong y học cổ truyền nhấn mạnh.
Rượu thuốc là một loại thuốc.
Phải uống theo liều lượng cụ thể.
Thường, một ngày chỉ nên uống 3 chén.
Chia 3 lần.
Với những quy định khá nghiêm ngặt.
Từ chọn vị thuốc.
Và cả thời gian uống.
Nhưng trên thực tế.
Tại hầu như mọi quán nhậu.
Thực khách có thể gọi rượu thuốc.
Và uống bao nhiêu tùy ý.
Nhân viên thì không biết.
Rượu thuốc là thuốc gì?
Còn thực khách.
Cũng chỉ cần thấy ngon miệng là được.
Công dụng của nó từng loại rượu như nào hả chị? Em cũng không biết. Hiện tại thì em đang uống loại rượu.
Gì đấy ạ?

à cái gồ này là gồ thuốc
Anh có biết rượu này có tác dụng như nào không? Ăn.
Rồi cũng không biết.
Nhưng mà nghe đâu rượu thuốc thì cũng gọi là tốt cho sức khỏe thôi.
Theo thống kê của Cục An toàn Thực phẩm.
Ngộ độc do rượu ngâm chỉ chiếm tỷ lệ khá thấp, 3,24% so với tổng số vụ ngộ độc nói chung.
Nhưng tỷ lệ tử vong lại chiếm tới 26,15% tổng số vụ tử vong do ngộ độc.
Số liệu có dấu hiệu tăng lên trong 5 năm trở lại đây.
Khi mọi người có xu hướng tìm kiếm được nhiều loại dược liệu mà theo họ ngâm rượu thuốc rất tốt.
Theo khuyến cáo của chuyên gia, khi có nhu cầu sử dụng các loại rượu ngâm dược liệu, nên tìm mua dược liệu ở các cơ sở đông dược có tư cách pháp nhân và cần có sự tư vấn của thầy thuốc y học cổ truyền.
Tuyệt đối không nên tự ý sưu tầm các loại rễ cây để ngâm rượu, bởi dễ chọn nhầm loại cây có độc tính và không nên lạm dụng rượu.
Bởi vì khi cơ thể tiếp nhận một lượng lớn rượu sẽ gây ảnh hưởng tới sức khỏe, kể cả việc sử dụng rượu bổ.
Hiện nay thì nó có một xu hướng.
Là người ta quá lạm dụng rượu thuốc.
Và trong đó có hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là cái chất lượng rượu nó không chuẩn.
Cái thứ hai là dược liệu cũng không chuẩn.
Mà thậm chí là có những thứ dược liệu được bào chế, được tẩm ướp những cái hóa chất mà nó không ổn.
Cái công thức để mà ngâm rượu nó như thế nào.
Thì cái điều đó là nó hoàn toàn phải có ý kiến của các chuyên gia.
Nếu như mà chúng ta dùng không đúng mà về công thức.
Chúng ta không đúng với liều lượng.
Thì nó có ảnh hưởng đến hệ thống thần kinh của chúng ta.
Có thể hệ thống đến ảnh hưởng tiêu hóa.
Đặc biệt nó làm tổn thương đến gan.
Có thể gây viêm gan mạn tính.
Có thể gây xơ gan.
Và thậm chí là ung thư gan.
Nhiều người nghĩ rằng cứ có gì bổ là có thể ngâm rượu để uống.
Không bổ ngang sẽ bổ dọc.
Thực ra, mỗi loại rượu thuốc đều có tác dụng.
Trị liệu nhất định.
Bởi vậy, phương pháp uống cũng khác nhau.
Nếu không biết cách sử dụng thích hợp.
Hiệu quả trị liệu sẽ kém.
Lại có thể gây ra sự cố đáng tiếc.
Thưa quý vị.
Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra vụ chém người xảy ra tại quán karaoke trên địa bàn.
Khiến cho anh Trần Phước Đạt sinh năm 1990 bị thương tích nặng.
Theo nạn nhân Trần Phước Đạt, vào tối ngày 31 tháng 7.
Anh ngồi trong quán karaoke trên đường Nguyễn Hữu Trí.
Xã Tân Kiên, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Thì có bốn đối tượng đi xe máy đến.
Sau đó ba đối tượng cầm mã tấu xông vào chém tới tấp vào người.
Trong đó có hai người mà anh biết và bản thân không có mâu thuẫn gì.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Anh Đạt được đưa đi bệnh viện Chợ Rẫy để cấp cứu.
Trong tình trạng bị thương nặng.
Bước đầu hai đối tượng liên quan đã ra trình diện.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Chánh.
Củng cố hồ sơ giám định thương tật với anh Đạt.
Để có căn cứ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị.
Chiều ngày 6 tháng 8, trong lúc trời đang mưa giông.
Bình biến áp trên đường Lý Chiêu Hoàng, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ phát nổ cháy lớn khiến cho nhiều người hoảng loạn.
Theo người dân, thời điểm trời đang mưa giông thì bất ngờ bình biến áp.
đặt trên cột điện nối vào đường dây trung thế 22 kV.
Tại góc đường Lý Chiêu Hoàng, đường số 23, phường 10, quận 6 phát nổ.
Kèm theo tia lửa điện rồi cháy lớn.
Lửa lan theo bó cáp viễn thông uy hiếp sang quán cà phê và nhà dân lân cận.
Sự cố làm nhiều người hoảng loạn.
Cảnh sát sau đó huy động phương tiện chuyên dụng đến hiện trường.
Và phải mất gần một giờ sau ngọn lửa mới được dập tắt.
Do ảnh hưởng khu dân cư lân cận đã bị ngắt điện trong nhiều giờ.
Mùa mưa bão, người dân nên hạn chế đứng dưới các trụ điện, cây xanh.
Và khu vực ngập nước để đảm bảo an toàn, đặc biệt là những sự cố liên quan đến rò rỉ điện.
Cũng trong chiều ngày 6 tháng 8, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên án sơ thẩm vụ án kinh tế xảy ra tại Tập đoàn Cao su Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Quang Thung.
Nguyên tổng giám đốc, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên Tập đoàn Cao su Việt Nam.
Với mức án là 4 năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của các bị cáo đã vi phạm quy chế quản lý tài chính.
Của doanh nghiệp nhà nước và quản lý vốn nhà nước đầu tư vào doanh nghiệp khác.
Quy định về việc phân cấp quyết định đầu tư các dự án đầu tư, góp vốn đầu tư vào doanh nghiệp khác.
Dẫn đến hậu quả công ty cao su Đồng Nai và công ty cao su Phú Riềng không thu hồi được tiền góp vốn.
Gây thiệt hại cho nhà nước 43,2 tỷ đồng.
Trong thời gian từ năm 2007 đến năm 2008, Tập đoàn Cao su Việt Nam không có chủ trương thành lập.
Góp vốn vào công ty thủy sản Đồng Tháp, công ty do ông Thung tổ chức thành lập.
Lợi dụng chức vụ tổng giám đốc Tập đoàn Cao su Việt Nam, ông Thung đã chỉ đạo nhiều lãnh đạo.
Các đơn vị thuộc tập đoàn sử dụng quỹ phúc lợi của công ty góp vốn vào công ty thủy sản Đồng Tháp.
Quá trình kinh doanh, công ty thủy sản Đồng Tháp thua lỗ và đến tháng 8 năm 2012 thì dừng hoạt động.
Năm 2014, Thanh tra Chính phủ phát hiện việc góp vốn đầu tư của các công ty con thuộc Tập đoàn Cao su Việt Nam không hiệu quả.
Không thu hồi được vốn đầu tư gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước.
Năm 2014, Thanh tra Chính phủ phát hiện việc góp vốn đầu tư của các công ty con thuộc Tập đoàn Cao su Việt Nam không hiệu quả.
Không thu hồi được vốn đầu tư gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước.
Chuyển hồ sơ Bộ Công an điều tra làm rõ sai phạm của các bị cáo như trên.
Sở Tài nguyên và Môi trường sẽ phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân quận 7, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh.
Mời người dân tham quan giám sát công tác bảo vệ môi trường tại các nhà máy trong khu liên hợp.
Xử lý chất thải rắn Đa Phước. Dự kiến là đợt giám sát này diễn ra vào ngày hôm nay là ngày 7 tháng 8.
Liên quan đến phản ánh của người dân về mùi hôi xuất phát từ khu liên hợp xử lý chất thải rắn Đa Phước.
Huyện Bình Chánh, tp Hcm, Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm đã báo cáo Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc.
Giám sát công tác xử lý mùi hôi tại đây thông qua giám sát và trao đổi trực tiếp của người dân.
Các nhà máy xử lý chất thải tại đây sẽ lắng nghe và trao đổi những ý kiến liên quan đến công tác xử lý chất thải.
Các giải pháp khống chế mùi hôi phát tán, theo Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm, từ ngày 1 tháng 8.
Đơn vị đã thực hiện giám sát đột xuất tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Đa Phước, ghi nhận vào lúc 15 h ngày 1 tháng 8.
Tại khu vực văn phòng công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý chất thải rắn Việt Nam không phát hiện mùi hôi.
Khu vực đường lên bãi chôn lấp có mùi hôi nhẹ. Sau đó tại khu đô thị Phú Mỹ Hưng quận 7 và khu dân cư Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, hai đoàn khảo sát của Sở Tài nguyên và Môi trường tiến hành công tác khảo sát từ 17 h đến 18
Cũng không phát hiện mùi hôi. Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm, đơn vị sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Để ghi nhận, xử lý kịp thời tin phản ánh của người dân về mùi hôi, khi cần thiết sẽ khảo sát đánh giá mức độ mùi hôi.
Và điều chỉnh các giải pháp khống chế mùi hôi đang được triển khai tại khu liên hợp xử lý chất thải rắn Đa Phước. Thành phố Hồ Chí Minh dành 1.900 hecta quy hoạch cụm công nghiệp, nhưng cho đến thưa quý vị, nhưng cho đến nay thì.
theo sở công thương tp tình trạng doanh nghiệp chuyển về các tỉnh lân cận đã diễn ra vài năm nay và ngày càng phổ biến
Thương thành phố, tình trạng doanh nghiệp chuyển về các tỉnh lân cận đã diễn ra vài năm nay và ngày càng phổ biến.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, một loạt doanh nghiệp lớn trong ngành thực phẩm thông báo chuyển dịch một phần hoặc gần hết sản xuất về các tỉnh. Sự ra đi của các doanh nghiệp này.
Ngay lập tức đã tác động đến tăng trưởng của từng nhóm ngành và chỉ số tăng trưởng chung trong lĩnh vực sản xuất công nghiệp của thành phố.
Trong 6 tháng, chỉ số sản xuất của bốn ngành công nghiệp trọng yếu chỉ tăng 5,5%, thấp hơn mức tăng cùng kỳ tăng.
Nguyên nhân được xác định một phần do sự chuyển dịch đầu tư nhà xưởng sản xuất.
Một phần do thị trường xuất khẩu khó khăn và chi phí đầu vào tăng làm giảm lợi nhuận của doanh nghiệp.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, doanh nghiệp dịch chuyển từ thành phố về các tỉnh vì nhiều lý do, trong đó có lý do giá cả.
Cụ thể giá cho thuê đất tại thành phố khoảng từ 100 đến 140 đô la Mỹ mỗi mét vuông, trong khi tại Long An, Bình Dương và Đồng Nai, giá cho thuê chỉ từ 60 đến 100 đô la Mỹ mỗi mét vuông.
Và đầu tư hạ tầng tốt hơn, chi phí xây dựng rẻ hơn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, thành phố chọn thu hút các ngành công nghệ cao, giá trị gia tăng cao, nhưng không khuyến khích các ngành nghề thâm dụng lao động và ô nhiễm môi trường.
Trong buổi làm việc mới đây với lãnh đạo Bộ Công Thương, Central Group Việt Nam cho biết là đã mở lại đơn hàng cho 169 nhà cung ứng hàng dệt may sau những lùm xùm trong tháng 6 vừa qua.
Phía Central Group cho biết sau khi xem xét năng lực của 200 nhà cung ứng dệt may Việt Nam, doanh nghiệp đã mở lại mã hàng và tiếp tục có đơn đặt mua hàng của 169 nhà cung ứng dệt may.
Trong tổng số 169 nhà cung ứng nêu trên đã hết thời hạn thực hiện hợp đồng trước đây và đang đàm phán với Central Group để ký kết lại hợp đồng mới.
Nhà cung ứng còn lại đã chủ động dừng cung cấp hàng cho Bixi.
Thông báo này được đưa ra một tháng sau khi Big C đột ngột ngừng nhập hàng dệt may từ các đối tác Việt, khiến dư luận xôn xao, doanh nghiệp và công nhân bức xúc.
Nhiều người đã tìm tới trụ sở của Central Group Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh để phản đối.
Tại hội nghị tổng kết năm học 2018-2019 và triển khai nhiệm vụ năm học 2019-2020 vừa diễn ra, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân ông Lê Thanh Liêm.
Đã đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành các văn bản hướng dẫn và tạo hành lang pháp lý để tiến hành thí điểm mô hình trường tự chủ, nhất là trong lĩnh vực hướng chính và nhân sự.
Theo đó, Tp Hcm đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành các văn bản hướng dẫn, tạo hành lang pháp lý để tiến hành thí điểm mô hình trường tự chủ, nhất là trong lĩnh vực tài chính và nhân sự.
Đây là giải pháp hữu hiệu để thực hiện việc tinh giảm biên chế, kêu gọi nguồn lực xã hội hóa tham gia đầu tư, hỗ trợ cho việc phát triển giáo dục.
Trong thời gian qua, việc tạm dừng tuyển kế toán và y tế trường học gây nhiều khó khăn cho các cơ sở giáo dục. Đây là đội ngũ quan trọng cần thiết trong các nhà trường.
Khi chưa có cơ sở pháp lý thì sự quan tâm cũng như việc thực hiện các hoạt động này chủ yếu phụ thuộc vào ý thức chủ quan của lãnh đạo các nhà trường.
Chính vì vậy chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế của học sinh.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo nên quan tâm nghiên cứu bổ sung biên chế đối với giáo viên tư vấn tâm lý và giám thị cho các nhà trường.
Giúp tăng cường công tác quản lý học sinh, đảm bảo các điều kiện để học sinh phát triển cân bằng trong môi trường an toàn, thân thiện.
Quan tâm hơn đến định biên và chế độ, chính sách cho đội ngũ giáo viên tiếng Anh tin học cấp tiểu học.
Trong thời đại hội nhập và để chuẩn bị triển khai chương trình giáo dục phổ thông tổng thể mới, những giáo viên này hết sức cần thiết.
Việc chưa có định biên hay chế độ tính tiết nghĩa vụ 23 tiết một tuần đối với giáo viên tiếng Anh cấp tiểu học sẽ không thể thu hút được những thầy cô giáo giỏi.